Ngư dân tỉnh Phú Yên đã được vay vốn đóng mới 16 tàu cá công suất lớn với tổng kinh phí hơn 199 tỷ đồng.
Theo Nghị định số 67/2014 NDCP của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Điều đáng mừng là các tàu cá này đều làm ăn đạt hiệu quả cao, thu lãi lớn ở các vùng biển xa.
Tàu cá được đóng mới có công suất mỗi tàu từ 400 mã lực đến hơn 800 mã lực.
Trong đó có 8 tàu đã hạ thủy khai thác hải sản xa bờ với tổng cộng 56 chuyến biển.
Đánh bắt được 832 tấn hải sản các loại, thu lãi từ 300 triệu đến hơn 1 tỷ đồng.
Như vậy, đến nay tỉnh Phú Yên đã phê duyệt danh sách 73 chủ tàu cá.
Đủ điều kiện vay vốn theo Nghị định 67 và Nghị định 89 của Chính phủ.
Ngoài ra, những ngư dân chưa đủ điều kiện vay vốn đóng mới tàu cá theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Cũng tự đầu tư kinh phí, đóng mới 17 tàu và cải hoán 107 tàu cá công suất từ 400 mã lực trở lên.
Chuyên đánh bắt cá ngừ đại dương.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên đã phối hợp với các địa phương.
Mở lớp đào tạo kỹ thuật khai thác cá ngừ và thuyền trưởng hạng 4.
Đồng thời đang triển khai mở lớp đào tạo thuyền trưởng, thuyền viên vận hành tàu vỏ thép, vỏ gỗ.